Tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã diễn ra lễ khai mạc trưng bày chuyên đề Báu vật khảo cổ học Việt Nam.
Do Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và 7 bảo tàng trong nước, Viện Goethe Hà Nội và 3 bảo tàng quốc gia Đức cùng phối hợp tổ chức.
Tháng 2 năm 2018 vừa qua, trưng bày chuyên đề báu vật khảo cổ học Việt Nam đã tổ chức thành công tại Đức.
Thu hút đông đảo công chúng Đức, giúp người dân Đức và châu Âu hiểu biết hơn về đất nước, lịch sử, văn hóa con người Việt Nam.
Gần 300 hiện vật khảo cổ học tiêu biểu từ thời tiền sử đến thế kỷ 17-18 trên mọi miền đất nước.
Được lựa chọn giới thiệu rộng rãi đến công chúng trong và ngoài nước.
Trưng bày gồm các chủ đề chính như bảo vật khảo cổ học thời tiền sử, báu vật khảo cổ học thời kim khí với văn hóa Đông Sơn.
Sa Huỳnh, văn hóa Óc Eo, Phù Nam, Champa và di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.
Triển lãm diễn ra đến hết tháng 7 năm 2018 tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.